Tại thành phố Hồ Chí Minh, đẩy mạnh các giải pháp huy động mọi nguồn lực hỗ trợ, ngăn chặn tình huống doanh nghiệp phải phá sản.
Là một trong những yêu cầu cấp bách mà đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đặt ra tại tọa đàm khôi phục và phát triển kinh tế.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh tổ chức vào ngày 5 tháng 5.
Tọa đàm tập trung thảo luận 11 vấn đề trọng tâm, gồm giải pháp tập trung phát triển các ngành.
Đóng góp cao vào kinh tế như công nghiệp sản xuất, chế biến thực phẩm, đồ uống, điện tử, ngành bán buôn, bán lẻ.
Đối với ngành chịu ảnh hưởng nặng nề, tập trung các phân khúc cao nào, đầu tư có trọng điểm.
Ưu tiên phát triển các ngành sản xuất kinh doanh, cung cấp sản phẩm thiết yếu cho người tiêu dùng.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân phân tích sâu tình hình dịch bệnh COVID-19.
Từ đó gợi mở giải pháp để vực dậy nền kinh tế.
Theo đó, mở cửa kinh tế du lịch với từng nước với điều kiện cụ thể vào thời điểm khác nhau, bắt đầu từ tháng 5 năm 2020 trở đi.
Để ngăn chặn phá sản của doanh nghiệp, cần hỗ trợ thu nhập cho người lao động, phục hồi sản xuất, dịch vụ.
Nhắm vào nhu cầu thị trường nội địa, đẩy mạnh hỗ trợ khuyến khích sản xuất thay thế hàng nhập khẩu.
Nhanh chóng thúc đẩy số hóa, hoàn thành cơ sở dữ liệu số, quản trị thông minh các doanh nghiệp.
Đẩy mạnh thực hiện thành phố thông minh, triển khai mạnh mẽ đầu tư công của thành phố.
Phấn đấu đến tháng 10 năm 2020, giải ngân trên 80% giá trị các dự án.